Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai bị cáo Đào Quang Thực, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Xét thấy mức độ và hành vi phạm tội của Đào Quang Thực mang tính chất nghiêm trọng.
Do đó, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên phạt bị cáo Đào Quang Thực mức án 14 năm tù giam.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, phạt quản chế bị cáo Thực 5 năm tại địa phương sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Nội dung bản cáo trạng nêu rõ, Đào Quang Thực nguyên là giáo viên trường tiểu học Triệu Phúc Lịch, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Đã sử dụng hai tài khoản Facebook và hộp thư điện tử để liên lạc, móc nối với các đối tượng phản động trong và ngoài nước.
Đồng thời đăng tải nhiều bài viết và bài chia sẻ, bình luận có nội dung phản động.
Đào Quang Thực đã viết đơn xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, là một tổ chức phản động.
Khủng bố và có nhiều hoạt động bài viết chống phá, tuyên truyền nội dung phản động rồi gửi cho tổ chức này.